Tại tỉnh Trà Vinh, hiện nay có 42 hộ dân ven sông Hậu thuộc ấp Vàm Bến Tranh, xã Định An, huyện Trà Cú đang phải sống trong tình trạng nguy hiểm do sạt lở đất bờ sông.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã có chuyến khảo sát và chỉ đạo các phương án cụ thể để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho người dân địa phương.
Qua khảo sát cho thấy trong 42 hộ dân bị ảnh hưởng của sạt lở đất bờ sông Hậu, có 11 hộ cần được di rời khẩn cấp.
Theo đề xuất của các ngành chuyên môn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Trà Vinh chỉ đạo nhanh chóng vận động nhân dân di rời vào các khu di dân khẩn cấp còn chỗ để hạn chế thấp nhất thiệt hại do thiên tai.
Đồng thời nhanh chóng lập bổ sung quy hoạch bố trí dân cư giai đoạn đến 2020 tại những nơi còn thiếu.
Thử nghiệm trồng cây chắn sóng ven sông để chống sạt lở nếu có hiệu quả sẽ là phương án lâu dài để nhân rộng ra toàn tuyến và các con sông khác.